Xin kính chào quý vị khán giả, một số thông tin thời tiết sẽ mở đầu an ninh ngày mới.
Thủ đô Hà Nội và một số khu vực ngày hôm nay sẽ xuất hiện hai hình thái thời tiết cả nắng và mưa, trời oi nóng vào giữa trưa.
Vâng, với hình thái thời tiết như thế này thì sẽ dễ ảnh hưởng đến sức khỏe của nhiều người, gây ra các bệnh lý về mũi họng do cơ thể dễ đổ mồ hôi.
Quý vị cần mang theo cả các dụng cụ chống nắng và chống mưa khi di chuyển trên đường.
Và tốt nhất là với hình thái thời tiết thay đổi liên tục thì quý vị nên hạn chế ra đường khi mà không thật sự cần thiết.
Vâng, còn khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ xảy ra mưa rông diện rộng. Dự báo đến ngày mai thì mưa mới giảm và chấm dứt ở hai khu vực này.
Trời mưa lớn nên là người dân cần đề phòng sạt lở ngập úng. Ở những nơi có lũ thì người dân cần theo dõi diễn biến lũ, chủ động kê cao đồ đạc.
Mưa lớn sẽ khiến nước sông suối dâng cao và các ngầm tràn dễ bị ngập sâu.
Vâng, để đảm bảo an toàn, quý vị cần lưu ý là không đi qua các khu vực này khi thấy nước dâng cao.
Và chú ý quan sát biển báo, cập nhật liên tục thông tin từ các phương tiện truyền thông.
Vâng, đó là một số thông tin thời tiết đáng chú ý và An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với phần tin tức cập nhật.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày hôm nay kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Ngày 12 tháng 7 năm 1946.
Vào ngày này cách đây 76 năm, lực lượng an ninh nhân dân đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc.
Khám phá tiêu diệt tổ chức phản cách mạng ở số 7 phố Ôn Như Hầu, nay là phố Nguyễn Gia Thiểu, Hà Nội.
Đập tan cuộc đảo chính của quốc dân đảng câu kết với thực dân Pháp.
Bảo vệ an toàn chính quyền cách mạng non trẻ đang trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc.
Phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng trong suốt thời gian qua.
lực lượng an ninh nhân dân đã hoàn thành tốt vai trò của lực lượng an ninh nhân dân
Tham mưu kịp thời với Đảng, Nhà nước, các cấp ủy chính quyền địa phương.
Đường lối chủ trương chính sách, giải pháp phù hợp hiệu quả trước đòi hỏi của tình hình thực tiễn.
Chủ động triển khai đồng bộ toàn diện xuyên suốt hiệu quả từ xa từ sớm từ cơ sở.
Rộng khắp trên tất cả các mặt công tác, bảo đảm an ninh đối ngoại, an ninh nội địa, an ninh chính trị nội bộ.
An ninh kinh tế, an ninh mạng, góp phần giữ vững ổn định chính trị, không để bị động bất ngờ.
Cùng toàn lực lượng hoàn thành tốt sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Vâng, thưa quý vị, có thể khẳng định thời gian qua lực lượng an ninh nhân dân luôn giữ vững vai trò thanh bảo kiếm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Thực hiện tốt phương châm kiên quyết, kịp thời, vững chắc và thận trọng.
Qua đó đã góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân tận tụy trong công tác, dũng cảm trong chiến đấu.
Đoàn kết hiệp đồng, mưu trí sáng tạo và quyết thắng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Bạc Liêu.
Trong năm qua, lực lượng an ninh nhân dân Công an Bạc Liêu đã tham mưu Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh.
Ban hành nhiều kế hoạch, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Các mục tiêu trọng điểm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Bạc Liêu.
Bảo vệ thành công các sự kiện chính trị quan trọng như Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười năm và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Các kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Thời gian qua thì đơn vị là luôn chủ động tham mưu cho Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh.
Chỉ đạo tổ chức là triển khai thực hiện có hiệu quả các cái mặt công tác bảo vệ cái chính trị nội bộ trên địa bàn tỉnh.
Với cái phương châm là chủ động phòng ngừa, giữ vững bên trong, bên trên là chính.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao ra đời.
Cũng là bước ngoặt trong công tác đấu tranh ngăn chặn những thông tin xấu độc.
Có nội dung chống phá Đảng, nhà nước, định hướng tuyên truyền phản bác các luận điệu xuyên tạc, chống phá của các thế lực thù địch trên không gian mạng.
Xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng mạng xã hội, tung tin đồn thất thiệt, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Đã làm rõ là 48 trường hợp, là 48 là trên 48 hội nhóm.
Và đồng thời mời, gọi hỏi, răn đe cho buộc cam kết là 26 trường hợp.
Ngoài ra còn cho bóc gỡ, xóa bài các video cũng như vô hiệu hóa là 22 trường hợp.
Bên cạnh đó thì đơn vị cũng tiếp tục tham mưu.
Ban chỉ đạo công an tỉnh, đặc biệt chỉ đạo cái ban chỉ đạo 35.
Tham gia viết bài có 127 bài.
Phản bác cái thông tin sai sự thật.
Lực lượng an ninh nhân dân công an Bạc Liêu cũng chủ động nắm tình hình địa bàn cơ sở.
Kịp thời tham mưu đề xuất cấp ủy chính quyền các cấp.
Giải quyết ổn định nhiều vụ mâu thuẫn, tranh chấp, khiếu kiện đúng quy định pháp luật.
Đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng cho nhân dân.
Không để các thế lực thù địch lợi dụng tình hình tranh chấp khiếu kiện.
Để kích động gây phức tạp kéo dài, hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Thường xuyên gặp gỡ tiếp xúc, phát huy vai trò chức sắc các tôn giáo.
Người có uy tín trong dân tộc, thực hiện có hiệu quả công tác tuyên truyền.
Vận động bà con tín đồ và đồng bào dân tộc thiểu số.
Chấp hành nghiêm chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giải quyết kịp thời các vụ việc nổi lên có liên quan đến dân tộc tôn giáo ngay từ cơ sở.
Với cái tuyên truyền vận động như thế thì nhìn chung đại đa số là người dân đồng bào dân tộc tôn giáo.
Chấp hành rất tốt cái chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tham gia cùng với lực lượng công an để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Đặc biệt là công tác phòng chống tội phạm.
Lực lượng an ninh nhân dân công an Bạc Liêu cũng chú trọng công tác an sinh xã hội.
Vận động cán bộ chiến sĩ và mạnh thường quân tham gia các hoạt động thiện nguyện với trị giá hàng chục tỷ đồng.
Phát huy những thành tích chiến công đạt được trong thời gian qua.
Từng thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân, công an Bạc Liêu.
Đã và đang không ngừng nỗ lực học tập rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị, trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Tiếp nối truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xét xử kháng cáo của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hà Nội.
Thông qua luật sư bào chữa cho mình, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã gửi đến Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội hồ sơ bệnh án.
Trong đó có các hồ sơ bệnh án đều có nội dung chẩn đoán bị cáo bị ung thư trực tràng, theo dõi di căn phổi.
Bị cáo cũng nộp 85 tài liệu là bằng khen, giấy khen, kỷ niệm chương, huân chương trong suốt quá trình công tác.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung cũng nộp các đơn xác nhận việc làm thiện nguyện cùng đơn của nhiều cá nhân, cơ quan tổ chức xin giảm nhẹ cho bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm xem xét lại bản án sơ thẩm, tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến và Phạm Thị Hường, cựu cán bộ Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội cũng có đơn đề nghị tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Theo kế hoạch, phiên tòa phúc thẩm diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 11 tháng 7 cho đến ngày 13 tháng 7.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Quân sự Thủ đô Hà Nội, Tòa án Quân sự Quân khu 7 sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai cựu tư lệnh cảnh sát biển.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 4 và Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 3 cùng đồng phạm.
Trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và.
Không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021, ông Lê Văn Minh đã nhận hối lộ của Phan Thanh Hữu tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Viện kiểm sát truy tố bà Phan Thị Xuân là vợ của ông Lê Xuân Thanh về tội nhận hối lộ với vai trò giúp sức cho ông Lê Xuân Thanh.
Khi 11 lần nhận tổng số tiền 1,8 tỷ đồng từ Phan Thanh Hữu thông qua con trai là Phan Lê Hoàng Anh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng số tiền hơn 34 tỷ đồng liên quan đến vụ án này.
Trong đó ông Lê Văn Minh và ông Lê Xuân Thanh được ghi nhận đã khắc phục xong toàn bộ thiệt hại bị cáo buộc gây ra.
Phiên tòa xét xử vụ án này dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 12 đến 14 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Việt Nhớ, sinh năm 1992.
Trú tại phường 8 thành phố Cà Mau về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nhớ đã bị lực lượng tuần tra kiểm soát bắt quả tang cùng với tăng vật vào ngày 11 tháng 7.
Theo đó, vào chiều ngày 11 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kết hợp cùng các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Cà Mau.
Tiến hành tuần tra kiểm soát đến khu vực khóm 5 phường 5, phát hiện Nhớ điều khiển mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng và kiểm tra phương tiện, lực lượng công an phát hiện 6 gói ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin và một số tăng vật khác.
Khai thác nhanh, Nhớ khai nhận số tăng vật trên là ma túy do Nhớ vừa vận chuyển từ tp hcm về đến Cà Mau.
Đang trên đường đi cất giấu thì bị phát hiện bắt quả tang cùng tăng vật.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng của giá xăng dầu tăng cao, hiện nay có đến khoảng 40 đến 55% trong tổng số hơn 90.000 tàu cá của nước ta đang phải ngừng hoạt động.
Đặc biệt là các tàu cá làm nghề tiêu thụ nhiên liệu như lưới kéo, nghề rê.
Vâng, và việc làm này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến thu nhập, đời sống và an sinh xã hội của cộng đồng ngư dân.
Bên cạnh đó thì cũng tác động tiêu cực đến chuỗi cung ứng mặt hàng thủy sản cho tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Mặc dù đang trong mùa khai thác hải sản, thế nhưng những ngày này, không khí ở âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, Đà Nẵng lại không mấy nhộn nhịp.
Đã vài tháng nay, các tàu cá dù ra khơi đánh bắt hay nằm bờ thì cũng đều khó khăn như nhau.
Cũng tính dự tính đi lại nhưng mà nói chung là cũng gió máy cũng tính là thôi cho anh em về nghỉ.
Rồi dầu nó cao quá thôi để từ từ làm, rồi có gì đó rồi đợt đây chú tính chú đi lại thử sao nữa.
Nếu mà có thì chú hoạt động tiếp, nếu làm được hoạt động tiếp, còn nếu không có nữa chắc chú nghỉ.
Chứ bây giờ dầu nó cao quá, rồi giá cả rồi nó không có lên.
Nói chung lại là cũng đủ tồn được, nhưng mà chứ đến mùa.
Vụ thì phải làm thôi chứ. Chứ còn đúng ra thì dầu mỡ cao quá, bà con khó làm quá.
Chi phí nhiên liệu chiếm.
Từ 45 đến 60% chi phí đầu vào phục vụ sản xuất cho tàu cá khai thác thủy sản.
Trong khi đó, giá dầu diesel 0,05 S từ tháng 12 năm ngoái đến nay có thời điểm đã tăng lên khoảng 65.
Giá các mặt hàng khác phục vụ cho khai thác thủy sản cũng tăng từ 10.
Trong khi giá bán hải sản tăng không đáng kể.
Vì vậy hiện nay khoảng 40 đến 55% tàu cá đã phải ngừng hoạt động.
Hiện nay, các địa phương cũng đang triển khai nhiều biện pháp để hỗ trợ ngư dân.
Động viên bà con ngư dân.
Tiếp tục vươn khơi bám biển.
Tiến hành nhanh các cái giải quyết nhanh các hồ sơ hỗ trợ.
Của trung ương cũng như là của thành phố cho bà con ngư dân.
Bên cạnh đó thì cũng đề nghị bà con là thực hiện cái việc là tiết kiệm nhiên liệu.
Có dự báo ngư trường chính xác để cho bà con.
Bà con theo dự báo ngư trường đó thì nó sẽ giảm bớt.
Cái khoảng đường mà chạy đi.
Để mà kiếm cá.
Khai thác thủy hải sản không chỉ là nghề mưu sinh, nuôi sống hàng triệu gia đình.
Mà còn góp phần bảo vệ và giữ gìn chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Mới đây thì Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có ý kiến chỉ đạo.
Về việc hỗ trợ ngư dân ảnh hưởng do giá xăng dầu.
Ngay sau đó thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Và Bộ Công Thương thì cũng đã có văn bản đề xuất các phương án hỗ trợ cho ngư dân.
Mặc dù trong kỳ điều hành vào ngày hôm qua.
Giá xăng dầu trong nước đã giảm mạnh nhưng vẫn còn neo ở mức cao.
Vì vậy cần có những biện pháp hỗ trợ kịp thời cho ngư dân.
Để họ có thể có điều kiện vươn khơi bám biển.
Xung quanh câu chuyện này, tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Có cuộc trao đổi ngắn với chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long.
Trước tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã có đề xuất là.
Chính sách hỗ trợ về an sinh xã hội cho ngư dân trong thời gian là 6 tháng.
Và thực hiện theo mức lương tối thiểu vùng áp dụng đối với người lao động.
Vâng ạ, theo ông thì đề xuất này sẽ có tác động như thế nào đến với ngư dân ạ?
Tôi nghĩ đây là một cái sự hỗ trợ cần thiết.
Trong cái bối cảnh, trong cái điều kiện mà giá xăng dầu tăng cao.
Làm cho chi phí họ tăng như phóng sự vừa nói.
Mà chi phí tăng cao thì lợi nhuận không có.
Mà càng ra khơi, càng đánh bắt thì càng thua lỗ.
Thế thì chỉ có cách là hỗ trợ cho họ bù lỗ bằng cái giá xăng dầu tăng.
Vâng, đó là từ phía Bộ Nông nghiệp.
Còn về phía Bộ Công Thương thì cũng đã đề xuất là.
Hỗ trợ bằng cách là trích một cái phần tiền từ nguồn ngân sách nhà nước.
Để bù lại cái chi phí xăng tăng so với đầu năm.
Vâng, và theo ông thì cái việc làm này sẽ tác động như thế nào?
Đến cái việc mà ngư dân sẽ vươn khơi bám biển.
Phương án theo tôi nghĩ là có tính chất toàn diện hơn.
Có nghĩa không hỗ trợ cho trước mắt mà hỗ trợ cả lâu dài.
Theo tính toán thì cái giá xăng dầu tăng từ đầu năm cho đến nay.
Thì nó tăng vào khoảng trên là 3.776 tỷ.
Thế thì nguồn thì lấy từ đâu?
Nguồn này lấy từ ngân sách nhà nước.
Nhưng chúng ta cũng phải xem xét như thế này.
Trong bối cảnh, trong hoàn cảnh hiện nay.
Thì các bộ, các cơ quan chức năng đưa ra là cần thiết.
Có nghĩa là người ta đưa ra chính sách hết sức là kịp thời.
Để tạo điều kiện hỗ trợ cho ngư dân.
Thế thì bên cạnh đó thì chúng ta thấy.
Cũng phải xem xét là cái nguồn lực của nhà nước.
Thì liệu khả năng có đáp ứng được hay không?
Đấy là một vấn đề.
Thế thì từ trước đến nay thì ngoài cái nguồn lực nhà nước hỗ trợ.
Thì nhà nước bằng cái hỗ trợ cái gói khôi phục phát triển kinh tế.
Thì bằng rất nhiều chính sách.
Hoãn miễn giảm thuế hay là chính sách tín dụng 2%.
Thế thì cái việc này thì đề xuất thì theo quan điểm là cần thiết.
Nhưng vào thời điểm nào và lúc nào?
Thì theo tôi nghĩ là ngân sách nhà nước phải tính toán hết sức cụ thể.
Vâng, và có lẽ là chúng ta cũng cần phải giải quyết là từ gốc của vấn đề.
Đó là cái việc bình ổn giá xăng dầu.
Cũng là một vấn đề mà đang được dư luận rất quan tâm hiện nay.
Giá xăng dầu cũng đã được điều chỉnh giảm hơn 3.000 đồng một lít.
Tuy nhiên thì cũng cần phải có những cái chính sách.
Những cái công cụ điều tiết như thế nào.
Để cái giá xăng dầu được bình ổn trong thời gian dài hơn?
Ta thấy là một trong những giải pháp hết sức quan trọng là các công cụ thuế.
Chúng ta thấy là trong cái cơ cấu giá bán lẻ xăng dầu.
Thì thuế chiếm từ 38 đến 43%.
Thế thì trong cái thuế xăng dầu thì có bốn loại thuế.
Thứ nhất là thuế nhập khẩu.
Thứ hai là VAT.
Thứ ba là thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thứ tư là thuế bảo vệ môi trường.
Quốc hội thì bao giờ đã giảm thuế bảo vệ môi trường.
Và theo tôi biết được.
Tại thời điểm hiện nay đã giảm kịch kim.
Giảm đến sàn.
Thuế nhập khẩu thì chúng ta có thuế tối hiệu quốc.
Ưu đãi thuế quốc.
Thì cơ quan chức năng cũng như chính phủ đã đề nghị Quốc hội.
Sẽ giảm từ bao nhiêu?
Từ 20% xuống 12.
Để làm sao để tạo cái điều kiện.
Cho cái nguồn cung nó đa dạng nguồn cung.
Thì chính trong cái bối cảnh mà giá xăng dầu thế giới đang tăng cao.
Thì cơ quan chức năng cũng đang đề nghị xem xét.
Là giảm cái thuế tiêu thụ VAT.
Đồng thời cũng đang xem xét.
thuế thiếu thùng đặc biệt
Vâng, được, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Với những phân tích rất cụ thể.
Và cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, và tiếp theo những chính sách nào đáng chú ý sẽ có hiệu lực trong thời gian tới đây? Mời quý.
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Văn phòng Chính phủ có công văn số 42.
Truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan.
Khẩn trương thực hiện nhanh, hiệu quả chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đối với nội dung thuộc lĩnh vực y tế.
Và có giải pháp đảm bảo nguồn nhân lực y tế cho công tác phòng chống dịch và khám chữa bệnh.
Nhằm đảm bảo quyền lợi người tiêu dùng.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương.
Vừa có công văn ngày 11 tháng 7 năm 2022.
Gửi công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
về việc phối hợp cung cấp thông tin trước ngày 18 tháng 7 tới.
Về việc Grab sẽ thu thêm phụ phí nắng nóng 5.000 đồng.
Đối với mỗi chuyến GrabBike và mỗi đơn hàng GrabFood, GrabMart.
Với dịch vụ Grab Express là 3.000 đồng một đơn hàng.
Từ ngày 6 tháng 7 tại một số tỉnh thành.
Cục Bảo vệ thực vật cho biết.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Đã ký kết nghị định thư về yêu cầu kiểm dịch thực vật.
Đối với sầu riêng xuất khẩu từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Theo đó, trái sầu riêng chính thức được phép nhập khẩu vào thị trường Trung Quốc.
Sau khi nghị định thư được công bố trên website của Tổng cục Hải quan cùng với danh sách các vùng trồng.
Cơ sở đóng gói sầu riêng của Việt Nam được phê duyệt. Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng đến với mục điểm báo. Thưa quý vị, báo Tuổi Trẻ trong mục vấn đề hôm nay thông tin số người đi tiêm vaccine COVID-19 trong những ngày gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh tăng cao, ngày cao điểm lên.
Tới 76.000 người, trong khi những ngày trước đó chỉ có từ 4.000 cho đến 8.000 người một ngày.
Theo ghi nhận của Tuổi Trẻ vào sáng ngày 11 tháng 7.
Nhiều điểm tiêm vaccine cộng đồng tại tp hcm như trạm y tế phường 14, quận 11.
Trạm y tế phường Thịnh Xuân, quận mười hai.
Trung tâm Y tế quận Bình Thạnh.
Rất đông người dân đến tiêm vaccine.
Đa số người dân đến tiêm vaccine mũi 3, mũi 4.
Theo HCDC, chỉ trong ngày 6 tháng 7.
Đã có hơn 76 người dân đi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại các điểm tiêm ở thành phố Hồ Chí Minh.
đặc biệt số lượt người dân đến tiêm vaccine phòng covid mười chín
Tiêm mũi nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Chiếm tỷ lệ cao nhất là bảy mươi hai.
Hơn 55 người.
Tăng gấp 3,8 lần so với ngày 5 tháng 7.
Khoảng hơn 14 người.
Cùng với vui mừng vì giá xăng hạ nhiệt.
Người dân đã kỳ vọng vào giá hàng hóa thiết yếu.
Sẽ sớm giảm về mức hợp lý.
Doanh nghiệp thì mong ngóng cơ quan quản lý.
Tiếp tục điều hành giảm giá xăng sâu hơn.
Bằng việc giảm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Và thuế giá trị gia tăng VAT.
Đối với mặt hàng này.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế Đô thị.
Đưa ra giải pháp lâu dài bình ổn giá xăng dầu.
Tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách cho rằng.
Căn cơ nhất là giảm các loại thuế.
Tính trên tỷ lệ phần trăm giá.
Thành xăng dầu như tiêu thụ đặc biệt.
Vat hay thuế nhập khẩu.
Các doanh nghiệp đề nghị cơ quan quản lý.
Nghiên cứu xem xét giảm một nửa 50%.
Mức thuế suất tiêu thụ đặc biệt.
Hay vat đánh trên mỗi lít xăng dầu hiện nay.
Mặt hàng dầu không chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Và mới đây, Bộ Tài chính đã báo cáo.
Thủ tướng việc giảm thêm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Vat với xăng dầu.
Tuy nhiên, thẩm quyền quyết định điều chỉnh.
Hai loại thuế này thuộc Quốc hội.
Nên không thể áp dụng ngay.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin.
Thế giới đang có nhu cầu lớn.
Đối với các sản phẩm trái cây rau quả chế biến.
Tuy nhiên, ngành chế biến trái cây rau quả của Việt Nam.
Vẫn rất khiêm tốn và chưa phát triển.
Khiến cho doanh nghiệp đánh rơi hàng tỷ đô la Mỹ.
Thống kê của Bộ Công Thương.
Mỗi năm thị trường châu Âu nhập khẩu rau củ quả.
Khoảng 120 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 40% tổng kim ngạch xuất.
Nhập khẩu rau quả toàn cầu.
Mặc dù châu Âu có nhu cầu lớn về rau quả.
Nhưng kim ngạch xuất khẩu mặt hàng này của Việt Nam.
Sang châu Âu chỉ đạt 190 triệu đô la Mỹ.
chiếm tỷ trọng ba mươi sáu
0,36% lượng nhập khẩu của EU.
Lý giải nguyên nhân khiến cho kim ngạch xuất khẩu rau quả.
Sang thị trường châu Âu chiếm tỷ trọng khiêm tốn.
Giám đốc Trung tâm Thông tin Công nghiệp.
Và Thương mại Bộ Công Thương Phạm Hưng cho biết.
Trong cơ cấu trái cây.
Rau quả Việt Nam xuất khẩu sang châu Âu.
Sản phẩm tươi khoảng bảy mươi.
Sản phẩm chế biến chỉ chiếm 30%.
Còn theo báo Lao Động.
Qua khảo sát thì nhiều doanh nghiệp.
Đã sẵn sàng triển khai thực hiện nghị định.
Số 38 ndcp của Chính phủ.
Về việc tăng lương tối thiểu vùng.
Khiến cho người lao động rất phấn khởi.
Theo thông tin cho biết.
Tại công ty cổ phần dược phẩm TV Farm.
Đã triển khai các nghiệp vụ.
Để thực hiện trả lương cơ bản cho người lao động.
Theo nghị định số 38 của Chính phủ.
Theo tính toán của bộ phận chuyên môn.
Bình quân người lao động.
Được tăng lương tương ứng với 7%.
Cao hơn so với mức tăng của chính phủ.
Và qua khảo sát cho thấy.
Nhiều doanh nghiệp đã có sự chuẩn bị từ trước.
Và chờ nghị định của chính phủ.
Là áp dụng ngay tại doanh nghiệp của mình.